Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm, công an các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục khởi tố bắt tạm giam thêm nhiều bị can.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với 12 bị can về hành vi nhận hối lộ và một bị can về hành vi đưa hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5005V ở phường An Phú Đông, quận 12.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hóc Môn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt giam đối với 3 bị can về các sai phạm liên quan đến kiểm định xe cơ giới xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm 5014D ở xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Đức đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt giam đối với 7 bị can về hành vi nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5003V có địa chỉ tại phường Tam Bình và một chi nhánh có địa chỉ tại phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Trước đó vào cuối tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện khám xét khẩn cấp các trung tâm nêu trên.
Việc khởi tố được thực hiện khi Công an thành phố Hồ Chí Minh mở rộng điều tra sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Gần 100 kg ma túy được cất giấu tinh vi trong các kiện hàng gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội phát hiện triệt phá.
Qua công tác phối hợp nắm tình hình tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Cục Hải quan.
An thành phố Hà Nội tổ chức kiểm tra phát hiện các kiện hàng nghi vấn chứa ma túy thông qua kiểm soát tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Cụ thể, một vật đơn gồm 3 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 25 kg, hai vật đơn gồm 5 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 26 kg, tất cả đều gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 45 kg thuốc lắc MDMA, 53 kg ketamin, 2.000 gói nước vui. Ba đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế, chúng cất giấu ma túy trong các hàng hóa như máy cà phê, máy hút bụi, máy lọc không khí, hộp thực phẩm chức năng và bánh kẹo.
Trong khi đó, thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh cũng vừa đấu tranh ngăn chặn vụ vận chuyển ma túy ngay trên tuyến biên giới, bắt giữ 8 đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 50 bánh heroin, 5 kg ma túy, 100 viên pháo.
Một khẩu súng, 6 viên đạn cùng với nhiều tăng vật khác.
Trước đó vào ngày 3 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các lực lượng lần lượt bắt giữ 8 đối tượng gồm Võ Trí Thanh, Nguyễn Thanh Sơn, Nguyễn Thị Thu Thảo cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Hồ Thế Hùng, Nguyễn Thị Thu Hằng, Đặng Thành Sang, Nguyễn Văn Giới cùng trú tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Và Trần Quốc Tuấn chú tại tỉnh Bình Dương. Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ 50 bánh heroin, 5 kg ma túy, 100 viên pháo, một khẩu súng, 6 viên đạn cùng với nhiều tăng vật khác.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do Võ Trí Thanh được một đối tượng ở Campuchia thuê vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh khai nhận trước đó đã nhận chót lọt 4 vụ từ 10 đến 30 kg ma túy với số tiền công mỗi lượt đến 50 triệu đồng.
Công an tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Có thể thấy là càng gần.
Tết, địa bàn các tuyến biên giới càng nóng bỏng tình trạng mua bán trái phép chất ma túy.
Không chỉ có nam giới mà nhiều đối tượng nữ cũng đã tham gia vào các đường dây này.
Mới đây thì một nữ đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị chức năng bắt giữ.
Rạng sáng ngày 6 tháng 1 tại khu vực bản Lồn, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt giữ thành công đối tượng Tráng Thị Sông, trú tại huyện Mộc Châu khi đang vận chuyển khoảng 12.000 viên hồng phiến.
Đồng thời thu giữ thêm nhiều tăng vật khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vốn nổi tiếng là điểm nóng về tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc.
Thế nhưng trong những năm qua, cuộc sống của đồng bào dân tộc Mông ở xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình ngày càng thay đổi.
Tội phạm, tệ nạn ma túy dần được đẩy lùi. Kết quả đạt được thì có công sức của những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hòa Bình.
Ngày đêm bám dân, bám bản, giữ bình yên cho vùng đất này. Chú Thắng đây.
Tháng phải tuyên truyền luôn luôn bà con phải chấp hành như theo Đảng, nhà nước, pháp luật.
Báo chủ họ là phải có vận động. Bà con phải vận động những cái gì có chú nái.
Địa bàn là 100% là dân tộc người Mông.
Cho nên là phần đa cán bộ chiến sĩ là cán bộ ở vùng dưới lên.
Cho nên là cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an xã cũng phải tập trung gần gũi với bà con.
Cán bộ địa phương để học tập tiếng Mông để làm sao phục vụ.
Cho cái công tác chiến đấu của lực lượng công an nó được đạt kết quả cao nhất.
Hiện tại là công an xã kia là có 13 đồng chí là công an chính quy.
Sau khi tiếp nhận địa bàn thì lực lượng công an xã chúng tôi là bám vào cái đề án của bộ.
Là tăng cường bám bản, bám cơ sở.
Một tuần là phải có ít nhất là phải có 4 ngày là xuống địa bàn, xuống từng hộ gia đình.
Tiếp xúc với từng người trong các hộ gia đình.
Để tuyên truyền cho bà con để chấp hành cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Từ đầu năm nay là địa bàn xã không có xảy ra một cái vụ việc về trật tự xã hội là không có.
Kể cả nó đến cái mức xử lý hành chính nó cũng không có.
Năm 2011, vì hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Anh Giàng A Khai đã nghe theo lời dụ dỗ của kẻ xấu đi vận chuyển ma túy thuê.
Sau khi bị bắt và bị tuyên phạt 4 năm 6 tháng tù giam.
Năm 2015 ra trại trở về địa phương.
Anh đã được lực lượng công an xã giúp đỡ hướng nghiệp trồng cam.
Kinh tế gia đình giờ ổn định.
Vẫn thường xuyên về đổ viêm.
Đầu viên là làm mà chứ chính.
Không đi thực tập có kẻ xấu là sẽ báo ngay.
Với cái bổ trong này.
Với lại công an xã.
Không nghe kẻ xấu.
Là sống với con là làm.
Không dính dáng ma túy.
Hai cái xã mà trước kia là trọng điểm.
Thì đến nay là tỉnh ủy, ủy ban các cấp đều đánh giá là tình hình an ninh trật tự cơ bản được giữ vững.
Người dân, nhân dân tin tưởng vào Đảng, Nhà nước và cơ quan công quyền.
Hiện nay cái quan tâm của chúng tôi để làm sao đồng bào có được công ăn việc làm, có thu nhập.
Để người ta thấy rằng là những cái thu nhập bất hợp pháp.
Trong đó kể cả cái việc mà vận chuyển thuê ma túy là phải giải quyết một cách.
Từ nhận thức của họ.
Tranh thủ được các người có uy tín tại địa bàn.
Để làm sao mà.
Giữ vững được an ninh trật tự tại hai cái xã rất đặc biệt của tỉnh Hòa Bình.
Từ những câu chuyện đời thường.
Những việc làm cụ thể gần gũi như cùng làm, cùng ăn, cùng ở.
Cùng nói tiếng dân tộc.
Công an xã Hang Kia đã vận dụng tuyên truyền.
Vận động người dân tuân thủ pháp luật.
Giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chiều qua ngày 6 tháng 1 tại Hà Nội.
Ban Thanh niên Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn phong trào thanh niên Bộ Công an năm 2022.
Triển khai chương trình công tác năm 2023.
Năm qua, công tác đoàn và phong trào thanh niên Bộ Công an tiếp tục gặt hái được những kết quả vững chắc.
Đã tổ chức đa dạng các hoạt động giáo dục truyền thống gắn với các hoạt động kỷ niệm lớn của Đảng, Nhà nước, ngành công an.
Đặc biệt là các hoạt động kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
75 năm ngày thương binh liệt sĩ.
Triển khai hiệu quả tháng thanh niên năm 2022 với 4 nội dung trọng tâm cấp bộ, 453 hoạt động, 230 công trình phần việc với nhiều hình thức, cách làm thiết thực sáng tạo.
Về nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, tiếp tục thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 và Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân nhiệm kỳ.
Đẩy mạnh quán triệt học tập nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương về xây dựng lực lượng Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, cũng như các chỉ thị nghị quyết về công tác công an, về công tác thanh niên.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Nâng cao hiệu quả các hoạt động đồng hành với đoàn viên thanh niên trong học tập, nâng cao trình độ chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, kiến thức về chuyển đổi số.
Dịp này, hội nghị cũng tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu, sinh viên năm tốt cấp bộ và phát động phong trào thi đua với chủ đề Tuổi trẻ Công an Nhân dân tiên phong trong chuyển đổi số, phục vụ công tác công an. Thưa quý vị, khen thưởng phải thực sự tạo ra tính động viên khích lệ, có như vậy những việc tốt, việc tích cực sẽ được nhân.